Tính đến 18 giờ ngày hôm nay mùng 5 tháng 9, Việt Nam không ghi nhận thêm ca nhiễm mới. Tính từ 6 giờ đến
Tám giờ ngày năm tháng 9, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc covid 19 mới.
Tổng số ca mắc covid mười chín tại Việt Nam hiện là một bốn mươi ca.
Trong ngày, cả nước đã có thêm 19 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy trong 1.049 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 805 ca.
Số ca còn đang điều trị là 209 ca và số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 43.154.
Người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 957 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 14.950 người.
Cách ly tại nhà và nơi lưu trú 27.247 người.